Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2019, quyết toán ngân sách nhà nước năm 2017. Buổi chiều, Quốc hội nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội Lê Thị Nga.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu, chỉnh lý dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Trước khi thảo luận tại hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật.
Tiếp đó, cơ quan trình, cơ quan chủ trì thẩm tra báo cáo, làm rõ vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Nhận lời mời của Ngoại trưởng Hợp chúng quốc Hoa Kỳ Mike Pompeo, Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Ngoại giao nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Phạm Bình Minh thăm chính thức Hợp chúng quốc Hoa Kỳ.
từ ngày hai mươi một đến ngày hai mươi ba tháng năm năm hai nghìn mười chín
Chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ lần này của Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh một lần nữa cho thấy Việt Nam kiên trì thực hiện.
Đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa, tích cực, chủ động hội nhập quốc tế.
Trong đó coi trọng thúc đẩy quan hệ với Hoa Kỳ, đóng góp cho hòa bình, ổn định, hợp tác, phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Hợp tác kinh tế luôn là nền tảng và trụ cột hết sức quan trọng trong quan hệ hai nước.
Kim ngạch thương mại hai chiều liên tục tăng trong nhiều năm.
Sau 24 năm kể từ khi bình thường hóa quan hệ vào năm 1995, Hoa Kỳ đã trở thành một trong những đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam.
Năm 2005, kim ngạch thương mại hai chiều đạt 7,8 tỷ đô la.
Thì đến năm 2017 đã đạt 54 tỷ đô la và đạt mức kỷ lục 60,3 tỷ đô la vào năm 2018.
Và mở rộng hơn cái quan hệ thương mại và đầu tư song phương thông qua các cơ chế chính thức bao gồm hiệp định khung về thương mại đầu tư TIFA. Và nền kinh tế Việt Nam và Hoa.

Cùng với kinh tế, rất nhiều lĩnh vực hợp tác khác cũng liên tục có những thành tiệu đáng kể, đặc biệt là giáo dục và đào tạo.
Với khoảng 30.000 sinh viên Việt Nam đang học tập tại Hoa Kỳ, thì đây là nguồn nhân lực không chỉ đóng góp vào việc tạo công ăn việc làm và tăng trưởng cho Mỹ mà còn cả ở Việt Nam sau này.
Tại các chuyến thăm cấp cao của lãnh đạo hai nước, Hoa Kỳ luôn cam kết tiếp tục hỗ trợ Việt Nam triển khai nhiều dự án với quy mô lớn nhằm khắc phục hậu quả chiến tranh.
Trên các diễn đàn quốc tế và khu vực, hai bên luôn có quan điểm ủng hộ lập trường của nhau, đặc biệt trong vấn đề Biển Đông.
Việt Nam và Hoa Kỳ luôn chia sẻ lập trường là giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Luật Biển năm 1982 của Liên Hợp Quốc.
Trong vấn đề Biển Đông thì hai bên chia sẻ cái lập trường là giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở là tôn trọng luật pháp quốc tế.
trong đó có công ước quốc tế và luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
trong vấn đề biển đông hai bên chia sẻ lập trường là giải quyết hòa bình các tranh chấp trên cơ sở tôn trọng luật